Trên thế giới hiện đã có trên 24 triệu 600 nghìn người mắc COVID-19, trong đó có trên 835.000 ca tử vong, hơn 17 triệu bệnh nhân đã hồi phục, còn gần 6,7 triệu ca đang được điều trị.
Ba quốc gia chịu tác động mạnh nhất của dịch bệnh gồm Mỹ, Brazil và Ấn Độ.
Đáng chú ý, tổng số ca mắc bệnh tại khu vực Mỹ Latin đã vượt ngưỡng 7 triệu ca, mặc dù tại một số nước trong khu vực đã ghi nhận những dấu hiệu giảm nhẹ dịch bệnh.
Trong 7 ngày qua, trung bình số ca mắc mới mỗi ngày trên toàn khu vực Mỹ Latin giảm xuống khoảng 77.800 ca, thấp hơn nhiều so với con số gần 85.000 ca trong tuần trước đó. Mất tổng cộng 13 ngày để tổng số ca bệnh tại Mỹ Latin tăng từ mốc 6 triệu lên 7 triệu ca.